Huyện Cần Giờ của thành phố Hồ Chí Minh là một trong những địa phương đạt độ bao phủ tiêm chủng vaccine ngừa Covid-19 cao.
Do đó, thành phố đang gợi mở phát triển du lịch tại địa phương này vào khoảng cuối tháng 9 để thực hiện kế hoạch phục hồi kinh tế.
Theo đó, hiện tại huyện Cần Giờ đã cơ bản kiểm soát được dịch bệnh, đồng thời 100% người dân trên 18 tuổi đã được tiêm vaccine ngừa Covid-19.
Và địa phương đang nỗ lực giữ vững trong sạch địa bàn.
Do đó, thành phố gợi mở chọn huyện Cần Giờ để triển khai chương trình phát triển du lịch nội địa trong thời kỳ dịch bệnh.
Theo đó, Cần Giờ chuẩn bị điểm đến an toàn, người dân đi du lịch an toàn, nếu có rủi ro thì chuẩn bị phương án xử lý.
Theo kế hoạch phục hồi kinh tế giai đoạn từ ngày 16 tháng 9 đến ngày 31 tháng 10, huyện Cần Giờ đã đề xuất một số hoạt động như đánh bắt.
Nuôi trồng thủy sản của người dân và phương tiện tại địa phương, tổ chức lại hoạt động chợ truyền thống, cho phép xây dựng nhà ở riêng lẻ trong dân.
Đáng chú ý, huyện sẽ mở hoạt động một tour hoặc điểm du lịch để góp phần khôi phục lại dịch vụ.
Xem xét mở lại hoạt động vui chơi giải trí ngoài trời, ăn uống tại chỗ với quy mô nhỏ nhưng đảm bảo giãn cách theo quy định.
Dưới 20 người tùy theo mức độ kiểm soát dịch bệnh và khuyến nghị của ngành y tế.